cũng có sự thất thoát nhiều nhà trồng kỹ thuật không có nhiều thì có thể là chết đến hai ba mươi
Cối thì trồng không phải 100 cây được sống cả 100 cây, cũng có sự thất thoát. Nhiều nhà trồng kỹ thuật không có nhiều thì có thể là chết đến 20-30%. Vẫn ủng hộ làng đào mà có cả rét và có cả nắng ấm. Nắng ấm năm nay thì nó không gắt như.
Mọi năm thì đến giờ này là nắng rất chi là gắt mà thậm chí là có cả gió đông, nhưng mà năm nay thì.
Gió đông thì mới có xuất hiện có vài ngày, chỉ có nắng thôi nhưng không có gió đông thì hoa đào lở nó sẽ.
Hơn, có gió đông thì nó lở nó sẽ nhanh hơn, nó ép hoa lở nhanh hơn. Vườn đào Nhật Tân được biết.
Đến là nơi trồng nhiều đào lâu năm và có tiếng nhất ở miền Bắc. Đào ở đây nổi tiếng với những cánh hoa.
To, đẹp và dày mà không vùng nào có được. Như thường lệ, mỗi dịp cuối năm, nơi đây lại thu hút lượng khách.
Lớn để đến mua, chụp ảnh, lưu giữ lại những khoảnh khắc đẹp với đảo, chuẩn bị đón chào một năm mới đang.
Đến gần.